Khi mà trong gia đình của chúng ta có người bị mắc bệnh viêm gan B hay là viêm gan virus C như vậy.
Thì làm thế nào để chúng ta sinh hoạt thường xuyên hàng ngày cùng với mọi người mà chúng ta không sợ bị lây nhiễm ạ?
Vâng. Đối với người trong gia đình có người bị mắc viêm gan virus B hay C.
Thì rõ ràng là cái vấn đề có thực sự là đáng lo lắm không?
Thì thực sự là lo cho người bị mắc viêm gan hơn là lo cho bản thân mình.
Tại sao như vậy? Tại vì viêm gan virus B và C không phải lây truyền một cách dễ dàng theo đường ăn uống.
Mà nó lây truyền theo đường máu hay đường tình dục.
Nếu như là với người bị mắc viêm gan virus B trong gia đình mà là quan hệ vợ chồng.
Thì nếu như là phía vợ hay chồng mà chưa mắc thì tiêm phòng viêm gan B hoàn toàn có thể được bảo vệ tuyệt đối luôn.
Còn nếu là viêm gan C thì cũng chỉ cần chờ đợi 3 đến 6 tháng cho một cái lộ trình điều trị.
Và thường thì với những thuốc điều trị viêm gan C hiện nay.
Chỉ sau một tháng thôi là chúng tôi đã có thể kiểm soát được virus rồi.
Và khi kiểm soát được virus rồi thì không có khả năng lây truyền gì nữa cả.
Cho nên cũng không phải lo lắng gì lắm về chuyện là trong gia đình có người bị mắc viêm gan virus.
Tuy nhiên vấn đề đặt ra là nếu như trong gia đình có người bị mắc viêm gan virus rồi.
Thì việc là phải sàng lọc cho tất cả mọi người trong gia đình để xem những người khỏe mạnh còn lại.
Là ở cái giai đoạn như thế nào, nếu chưa bị mắc thì tốt nhất là đi tiêm phòng.
Đối với viêm gan virus B.
Vâng, xin được cảm ơn Phó Giáo sư Vân Hồng.